Do thời tiết mưa to, gió lớn khiến căn nhà của một gia đình ở huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang bị đổ sập, dẫn đến một bé gái 5 tuổi tử vong.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Đồng Văn, Hà Giang, do ảnh hưởng của đợt mưa to gió lớn diễn ra vào đêm ngày 20 tháng 4 và rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Xảy ra tại các xã Sủng Trái, Vân Trải, Lũng Thầu, Lũng Phìn, đã gây thiệt hại cả về người và tài sản.
Trong đó mưa lớn kèm theo gió to đã khiến một bé gái 5 tuổi trú tại thôn Phúng Tủng, xã Sủng Trái tử vong và hai người khác bị thương.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm tốc mái 27 ngôi nhà, một trường học, 4 trụ sở thôn và nhiều công trình khác bị hư hỏng nặng, ước tính thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại để ổn định cuộc sống.